Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia vừa đưa ra dự báo tốc độ tăng trưởng GDP Việt Nam sẽ đạt khoảng 7% một năm trong giai đoạn năm
Đến năm 2025, GDP bình quân đầu người của Việt Nam đạt khoảng 4.688 đô la Mỹ, đưa Việt Nam gia nhập nhóm nước có thu nhập trung bình cao.
Theo đó, tăng trưởng GDP phục hồi rõ nét sau giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2015, duy trì được tốc độ cao, đặc biệt là trong các năm từ năm 2017 đến năm 2019, với tốc độ tăng tương ứng đạt 6,81 và 7,08% năm 2017, 2018 và khoảng 7,1% năm 2019.
Đây là kết quả đáng khích lệ trong bối cảnh kinh tế thế giới, thương mại toàn cầu và tăng trưởng kinh tế.
Ở hầu hết các khu vực, các nền kinh tế chậm lại.
Tính chung giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, tăng trưởng GDP toàn nền kinh tế khoảng 6,84% một năm, đạt mục tiêu 6,5 đến 7% kế hoạch năm 2016 đến năm 2020 đã đề ra.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025, tăng trưởng kinh tế dự báo vẫn sẽ phụ thuộc vào khu vực công nghiệp, xây dựng và dịch vụ.
Sự chuyển đổi nhanh hơn của mô hình tăng trưởng.
Theo hướng tăng năng suất, chất lượng và hiệu quả với động lực chính là khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Chính phủ Việt Nam đón nhận một cách khá chủ động, đặc biệt là trong việc xây dựng những cái tận dụng những cái kết quả của khoa học công nghệ 4.0.
Ví dụ như là xây dựng những cái chiến lược về làm sao để có thể tận dụng được cái khoa học này, cái cuộc cách mạng khoa học này.
Thông qua cái chiến lược về cách mạng 4.0.
Bên cạnh đó, việc tham gia ký kết và thực hiện các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Đặc biệt là hiệp định CPTPP và EVFTA sẽ tác động sâu rộng tới nền kinh tế Việt Nam.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Cái mà các cái hiệp định có thể đem lại đấy là câu chuyện tạo ra được cái môi trường đầu tư tốt cho doanh nghiệp.
Và hai là tạo ra một cái thể chế tốt.
Thì đấy là những cái điểm mà các cái hiệp định, đặc biệt là CPTPP và EVFTA trong thời gian tới.
Nó sẽ có cái tác động rất tốt cho cái nền kinh tế.
Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia dự đoán rằng.
Với nhiều khả năng xảy ra hơn, tốc độ tăng trưởng GDP Việt Nam sẽ đạt khoảng 7% một năm.
Trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi.
Kinh tế vĩ mô về cơ bản ổn định, lạm phát ở mức 3,5 đến 4,5% một năm.
Năng suất lao động cải thiện hơn với tốc độ tăng khoảng 6,3% một năm.
Và với kết quả tăng trưởng này, đến năm 2025, GDP bình quân đầu người của Việt Nam.
Đạt khoảng 4.688 đô la Mỹ, đưa Việt Nam gia nhập nhóm nước có thu nhập trung bình cao.